Tiếp Chủ tịch tập đoàn SK Hàn Quốc Choi Tae-won, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã bày tỏ ấn tượng với các hoạt động đầu tư.
Kinh doanh và hỗ trợ phát triển của tập đoàn SK tại Việt Nam được thực hiện đúng như các cam kết của Chủ tịch SK.
Tại các buổi làm việc trước, Thủ tướng bày tỏ vui mừng về thương vụ trị giá 1 tỷ đô la Mỹ mà tập đoàn SK mua lại 6,5% cổ phần.
Qua đó trở thành cổ đông chiến lược nước ngoài quan trọng của tập đoàn Vingroup. Đây là hướng đi mà chính phủ Việt Nam đánh giá cao.
Thủ tướng khẳng định Đảng, Nhà nước, Chính phủ và các địa phương luôn tạo mọi điều kiện thuận lợi để các thành phần kinh tế làm ăn thành công.
Tại Việt Nam, nhất là doanh nghiệp công nghệ, là hướng ra cho phát triển đất nước trong kỷ nguyên cách mạng công nghiệp 4.
Chủ tịch tập đoàn SK cảm ơn Thủ tướng đã dành thời gian tiếp, vui mừng nhận thấy kinh tế Việt Nam đang tăng trưởng mạnh mẽ.
Và ấn tượng dưới sự chỉ đạo điều hành của chính phủ Việt Nam. Ông khẳng định luôn giữ lời hứa về mở rộng đầu tư tại Việt Nam.
Thông qua việc hợp tác với Vingroup. Ông cũng cho rằng phương châm kinh doanh của Vingroup và SK giống nhau.
Cùng mong đóng góp cho xã hội Việt Nam và sáng tạo những giá trị mới. Thời gian tới, SK tiếp tục đồng hành cùng sự phát triển của Việt Nam.